Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đề xuất 4 nhóm vấn đề trình Quốc hội xem xét lựa chọn để chất vấn tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 này.
Như vậy, bốn bộ trưởng là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Y tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch được lựa chọn để chất vấn.
Theo đó, 4 nhóm vấn đề được trình Quốc hội lựa chọn chất vấn tại kỳ họp này là nhóm vấn đề giải pháp đột phá và lộ trình thực hiện có hiệu quả cơ cấu lại ngành nông nghiệp trong thời gian tới.
Biện pháp nâng cao chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của sản phẩm, gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm, hướng đến xây dựng nền nông nghiệp hàng hóa, phát triển nông nghiệp bền vững. Công tác bảo tồn, bảo vệ, tái tạo và phát triển nguồn lợi thủy sản, quản lý các hoạt động khai thác thủy sản.
Người có trách nhiệm trả lời chính đối với các nhóm vấn đề này là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhóm thứ hai là chất vấn về giải pháp cụ thể để huy động các nguồn lực trong xã hội cho đầu tư phát triển, việc phân bổ, thông báo kế hoạch vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước, tăng cường quản lý, kiểm soát, tránh lãng phí trong đầu tư công.
Trách nhiệm của bộ, ngành trong việc thực hiện các dự án trọng điểm quốc gia. Người có trách nhiệm trả lời chính đối với nhóm vấn đề này là Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Nhóm dự kiến chất vấn thứ ba liên quan đến thực trạng, giải pháp nâng cao chất lượng, hiệu quả khám chữa bệnh, vấn đề giá thuốc và quản lý nhà nước về giá thuốc, cung ứng thuốc tại các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, việc đầu tư cho y tế cơ sở để giảm tải cho bệnh viện tuyến trên, thực trạng đội ngũ cán bộ y tế cơ sở, đặc biệt tại các địa bàn miền núi, các vùng có điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn.
Người có trách nhiệm trả lời chính đối với nhóm vấn đề này là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Thứ tư là nhóm vấn đề về quản lý, cấp phép các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, khai thác, sử dụng các công trình văn hóa, thể thao, tổ chức lễ hội, giải pháp nhằm ngăn chặn sự xuống cấp về đạo đức xã hội và văn hóa ứng xử, xây dựng nếp sống văn hóa và bảo tồn, phát triển văn hóa xã hội, công tác quản lý và các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng quy hoạch ngành du lịch.
Người có trách nhiệm trả lời chính về vấn đề này là Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. Ngoài ra, một số bộ trưởng và trưởng ngành khác sẽ tham dự phiên chất.
Vấn để giải trình về những vấn đề có liên quan. Phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 3 sẽ được tiến hành từ ngày 13 tháng 6 năm 2017 đến ngày 15 tháng 6 năm 2017.